Tại Hà Nội, nếu đến Văn Miếu Quốc Tử Giám những ngày này, chắc chắn không ít du khách sẽ cảm thấy bất ngờ với việc di tích quốc gia đặc biệt này được khoác lên mình một màu sơn mới.
Theo ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân, trong sáng ngày 9 tháng 1, từ khu vực cổng Đại học Trung Môn, giếng Thiên Quan đến bia tiến sĩ, khu nhà thờ Văn Miếu Quốc Tử Giám đã được phủ một lớp sơn mới màu xám trắng.
Nhiều du khách đến Văn Miếu Quốc Tử Giám đã không giấu được sự ngạc nhiên với sự thay đổi này, thậm chí không ít du khách còn bày tỏ sự tiếc nuối những nét cổ kính của Văn Miếu Quốc Tử Giám trước khi được tu bổ.
Tuy nhiên, ông Lê Xuân Kiên, Giám đốc Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám cho biết.
Trong quá trình làm thì chúng tôi đã có một cái sự thảo luận rất kỹ về cái vật liệu cũng như là những nguyên tắc.
Và đây chúng tôi khẳng định là vật liệu mà đơn vị sử dụng hiện nay đó chính là.
Tôi vôi sữa truyền thống.
Và cái việc này thì các cụ xưa, các cụ của chúng ta ngày xưa đối với các di tích cũng làm cái vật liệu này.
Sau một thời gian nữa nó lại cũng ngả màu và trở lại đúng như xưa.
Và đến lúc đó thì chúng tôi lại khi mà nó quá bẩn lại phải tiếp tục.
Và như vậy công việc này là công việc định kỳ thường xuyên, một cái nghiệp vụ trong bảo tồn di tích.
Theo kế hoạch, sau khi quét lớp sơn chứa hóa chất chống rêu mốc.
Các chuyên gia bảo tồn sẽ phủ lại một lớp sơn màu trầm giúp Văn Miếu Quốc Tử Giám trở lại vẻ cổ kính như cũ.